Tự do, USD được giao dịch quanh mức 23.210 đồng cho đến 23.230 Việt Nam đồng một USD, rẻ hơn từ 20 cho đến 30 đồng so với các ngân hàng thương mại. Thưa quý vị và các bạn, trong phiên giao dịch cuối tuần trước, chỉ số VN Index giằng co quanh ngưỡng kháng cự 1.000 điểm.
Thì phiên giao dịch đầu tuần lại diễn ra khá tích cực với sắc xanh phủ kín ba sàn.
Theo đó, dòng tiền chảy mạnh ngay đầu phiên vào nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn đã giúp VN Index bật tăng lên sát mốc 1.010 điểm.
VN Index đóng cửa tăng 7,74 điểm, tức 0,77% lên 1.011,86 điểm.
HNX Index tăng 0,4% lên 110,88 điểm và Upcom.
Index tăng 0,28% lên 57,42 điểm.
Theo chuyên gia, đây là mốc điểm mới để VN Index chinh phục và để hướng đến hai mốc 1020 và 1040 điểm.
Thưa quý vị và các bạn, trong tháng 3 này, nhiều hãng dịch vụ gọi xe công nghệ đua nhau tung ra nhiều chương trình khuyến mãi.
Tặng mã giảm giá liên tục nên khách hàng có rất nhiều sự lựa chọn.
Dịch vụ gọi xe công nghệ dồn dập khuyến mãi.
Cụ thể, GoViet, Grab, FastGo hay ứng dụng đặt xe thuần Việt Bi cũng đều dồn dập.
Đưa ra khuyến mại tặng mã giảm giá từ 30 đến 50%, khuyến mại từ 5 cho đến 30.000 đồng trên chuyến.
Hoặc các gói khuyến mãi khi thanh toán qua ví điện tử cho khách hàng.
Theo đại diện của các hãng xe này, do vào thời điểm nắng nóng, khách hàng chọn phương tiện taxi truyền thống nhiều hơn.
Nên để cạnh tranh, họ phải tổ chức nhiều chương trình khuyến mãi giảm giá để thu hút khách hàng.
Sau đợt điều chỉnh tăng mạnh vào đầu tháng 3, giá xăng trong kỳ điều chỉnh ngày 18 tháng 3 được giữ ổn định.
Dù giá thành phẩm trên thế giới tiếp tục tăng hơn 6%.
Tăng mạnh chi quỹ bình ổn giá xăng được giữ ổn định.
Liên Bộ trưởng Công Thương Tài chính quyết định giữ ổn định giá các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 17.211 đồng một lít và RON 953 không cao hơn 18.549 đồng một lít.
Để giữ ổn định, Liên Bộ quyết định tăng mạnh mức chi sử dụng quỹ bình ổn.
Cụ thể, mức tăng chi với xăng E5 RON 92 là 2.801 đồng một lít và RON 95 là 2.061 đồng một lít.
Bộ Tài chính đang dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 125/2017 sửa đổi, bổ sung Nghị định 122/2016 của Chính phủ.
Về biểu thuế xuất khẩu, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi, danh mục hàng hóa và mức thuế tuyệt đối, thuế hỗn hợp, thuế nhập khẩu ngoài hạn ngạch thuế quan.
Theo đó, Bộ đề xuất bổ sung xe ô tô thân thiện môi trường được ưu đãi thuế nhập khẩu linh kiện.
Một trong những điểm mới của dự thảo nghị định là sửa đổi bổ sung điều 7A về thuế suất, thuế nhập khẩu ưu đãi đối với linh kiện ô tô nhập khẩu.
Theo chương trình ưu đãi thuế giai đoạn 2018-2022. Cụ thể, dự thảo bổ sung chủng loại xe ô tô thân thiện môi trường được áp dụng chương trình ưu đãi.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn bác bỏ đề xuất trông giữ phương tiện dưới gầm cầu vượt trên địa bàn thành phố Hà Nội. Bác bỏ đề xuất trông giữ phương tiện dưới gầm cầu vượt của Hà Nội.
Theo đó, công văn phản hồi của Bộ Giao thông Vận tải khẳng định việc tiếp tục cho phép sử dụng gầm cầu vượt để làm điểm trông giữ xe theo đề nghị của thành phố Hà Nội là không có cơ sở pháp lý.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv.vn và qua YouTube truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.